hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Riêng vụ án liên quan đến 4 tiếp viên bị lợi dụng vận chuyển ma túy tổng hợp từ châu Âu về thành phố Hồ Chí Minh, đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá hơn 180 đường dây, khởi tố 543 bị can, thu giữ hơn 212 kg ma túy các loại.
Cơ quan điều tra cũng xác định thêm 6 chuyến hàng chứa ma túy tổng hợp các loại.
Do cùng một người Việt Nam lưu trú tại Pháp sử dụng thủ đoạn cất giấu ma túy trong tuyếp kem đánh răng, hộp thực phẩm chức năng.
Công an tp hcm cho hay, quá trình truy bắt gặp rất nhiều khó khăn.
Do những kẻ buôn bán ma túy sử dụng nhiều thủ đoạn, đối phó tinh vi, sử dụng dịch vụ giao hàng công nghệ để giao nhận hàng.
Ngày 1 tháng 4, Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh Lê Hồng Nam cho biết tại buổi họp kinh tế xã hội tp Hồ Chí Minh.
Các lực lượng điều tra trên tinh thần không để bỏ lọt tội phạm, không bỏ lọt hành vi.
Khi có kết quả điều tra, Công an tp Hcm sẽ thông báo chính thức.
Vì sao vụ việc này được dư luận quan tâm, đương nhiên ai cũng biết.
Trước hết là cả cộng đồng đều căm ghét các loại tội phạm về ma túy, những kẻ gieo rắc tai ương cho xã hội.
Thứ hai là vụ vận chuyển ma túy liên quan đến 4 tiếp viên hàng không và bị bắt quả tang.
Những tranh luận liên quan đến vụ tiếp viên hàng không vận chuyển ma túy khá sôi nổi.
Đó cũng là điều tốt.
Bởi một khi các vấn đề về pháp luật được đông đảo người dân tham gia phân tích, tranh luận.
Sẽ góp phần nâng cao trình độ nhận thức và hiểu biết pháp luật của cộng đồng.
Tiếp viên hàng không được đào tạo bài bản vẫn xách ma túy.
Được cho rằng không dính dáng đến đường dây ma túy thì đó cũng là bài học cho tất cả chúng ta.
Ít nhất biết để đề phòng, không bị lợi dụng khi đi qua các sân bay quốc tế.
Còn vì sao trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không? Câu trả lời đã có từ Công an tp Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, Công an tp Hcm cũng khẳng định bốn nữ tiếp viên hàng không được trả tự do.
Nhưng trong quá trình điều tra, khi có dấu hiệu tội phạm hay các hành vi có dấu hiệu cấu thành tội phạm.
Thì sẽ tiến hành các biện pháp điều tra, chứ không phải là kết thúc vụ án.
Chưa có hành vi phạm tội không có nghĩa là không có hành vi phạm tội.
Ngược lại, có dấu hiệu hành vi phạm tội cũng chưa chắc đã có tội.
Về vụ án ma túy nêu trên, với khẳng định không bỏ lọt tội phạm của Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh Lê Hồng Nam.
Dư luận sẽ có thêm niềm tin về kết quả phá án.
Điều tra phá án ma túy không hề đơn giản và việc của cơ quan điều tra làm không phải khi nào cũng công bố công khai.
Không nên quá sốt ruột, hãy để cho công an làm việc của công an và chờ đợi kết quả cuối cùng.
Ngày 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố 57 vụ án.
Khởi tố 129 bị can về tội mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm.
Ngoài ra, cơ quan chức năng xử lý hành chính 37 người, thu giữ gần 60 kg ma túy.
Hai khẩu súng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Quý I năm 2023, Công an tp Hồ Chí Minh ghi nhận số vụ tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tăng hơn 81 cùng kỳ.
Đây là điều rất đáng lo ngại, đặc biệt là liên tục xảy ra các vụ ngáo đá tấn công sát hại người thân.
Đâm cha chém mẹ.
Cho nên việc phá các vụ án về ma túy, đưa tội phạm ra xét xử không bỏ lọt bất cứ ai.
Chính là cách để đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Liên quan đến việc trả tự do cho bốn tiếp viên hàng không sách ma túy.
Chiều ngày 30 tháng 3 năm 2023, đại diện Công an tp Hcm khẳng định.
Không bỏ lọt tội phạm nhưng cũng không làm oan người vô tội.
Tại buổi họp báo, khi phóng viên đặt câu hỏi với Công an tp Hcm.
Rằng liệu trả tự do cho bốn tiếp viên hàng không vừa qua có tạo tiền lệ xấu.
Bởi ai vận chuyển ma túy cũng nói không biết để thoát tội.
Về việc này, Thượng tá Lê Mạnh Hà cho biết, tội phạm ma túy thường thu lợi rất lớn.
Nên các đối tượng này thường không từ thủ đoạn nào.
Bằng nhiều hình thức tinh vi để che giấu hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, dù thủ đoạn nào đi chăng nữa thì trách nhiệm của lực lượng công an.
Phải làm rõ hành vi, lời khai, củng cố hồ sơ chứng cứ, diễn biến.
Để không bỏ lọt tội phạm, không làm oan người vô tội.
Dẫn chứng, Thượng tá Lê Mạnh Hà cho biết.
Vừa qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 5 bị can.
Thực hiện hành vi nhét ma túy vào trong xe, trong nhà của người khác.
Rồi tố giác với công an.
Nhưng sau đó, cơ quan điều tra đã làm rõ, phát hiện hành vi gài ma túy của những đối tượng này.
Ông Hà nhấn mạnh, đây là bằng chứng cho thấy.
Việc đấu tranh với loại tội phạm này là trách nhiệm để không làm oan người vô tội.
Cũng như không bỏ lọt tội phạm.
Đối với vụ bốn tiếp viên hàng không xách tay ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Ông Lê Mạnh Hà nhắc lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố vụ án hình sự và đang điều tra.